Để chủ động nguồn hàng phục vụ người tiêu dùng trong dịp Tết, tỉnh Long An yêu cầu các đơn vị kinh doanh thương mại chủ lực trên địa bàn tỉnh tham gia dự trữ các loại hàng như gạo, thức ăn với tổng giá trị gần 150 tỷ đồng.
Tỉnh cũng đã chỉ đạo lực lượng thuộc Ban chỉ đạo 389 tỉnh, Phòng Kinh tế và Hạ tầng, Phòng Tài chính các huyện, thị xã và thành phố cần nắm chắc diễn biến tình hình thị trường giá cả hàng hóa.
Thường xuyên đôn đốc tuyên truyền đến tiểu thương các chợ, các trung tâm thương mại thực hiện nghiêm túc việc niêm yết giá, bảo đảm phục vụ tốt nhất nhu cầu của người tiêu dùng, đồng thời triển khai các biện pháp nghiệp vụ, kiểm tra kiểm soát thị trường giá cả, không để tổ chức cá nhân lợi dụng đầu cơ găm hàng tăng giá đột biến nhằm thu lợi bất chính.